Được mệnh danh là nàng tiểu tiên cá, cứ xuống nước là có huy chương.
Có thể nói rằng Nguyễn Thị Ánh Viên là vận động viên xuất sắc nhất SEA Games 30 với 6 huy chương vàng.
Vâng, và với những thành tích đó thì Ánh Viên đã được vinh dự nhận giải nữ vận động viên xuất sắc nhất đại hội.
Và được Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện quyết định thưởng 100 triệu đồng.
Trong lễ bế mạc SEA Games 30, Nguyễn Thị Ánh Viên được vinh danh với giải thưởng Mega Athlete.
Dành cho vận động viên nữ xuất sắc nhất.
Ánh Viên giành 6 huy chương vàng và 2 huy chương bạc.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện quyết định thưởng 100 triệu đồng cho Nguyễn Thị Ánh Viên với thành tích kể trên.
Bên cạnh đó, Nguyễn Thị Ánh Viên còn được nhận mức thưởng theo khoản 1 và khoản 4 điều 8.
Nghị định 152/2018 NDCP quy định về chế độ đối với vận động viên đạt thành tích cao tại SEA Games 30.
Với mức tiền là 45 triệu đồng cho một cá nhân đạt huy chương vàng.
Năm triệu đồng cho một cá nhân đạt huy chương bạc và 20 triệu đồng cho cá nhân đạt huy chương đồng.
Ngoài ra, tập đoàn Vingroup còn công bố thưởng tất cả các vận động viên giành huy chương với tổng giá trị phần thưởng lên tới 5 tỷ đồng.